Sau 2 ngày bỏ trốn, đối tượng giết anh Nguyễn Hoàng Trọng, công nhân của nhà máy nước đá Hiệp Lợi Thành Công.
Phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã ra đầu thú tại cơ quan công an.
Đối tượng là Nguyễn Đức Duy, trú tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Theo khai nhận ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước với anh Trọng, ngày 21 tháng 11, sau khi đi nhậu về.
Duy phát hiện anh Trọng đang nằm ngủ trên võng trong sân nhà máy nước đá, liền xông vào đâm nhiều nhát.
Vào người khiến anh Trọng tử vong trên đường cấp cứu.
Gây án xong, Nguyễn Đức Duy bỏ trốn.
Nhờ sự vận động của gia đình, ngày hôm qua Duy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.